Mới đây nhất lại có thêm nạn nhân sập bẫy lừa đảo khi bỏ ra hàng trăm triệu đồng để đặt hàng mua nhiệt kế điện tử.
Thực tế, các đối tượng này không hề có hàng, toàn bộ số tiền đặt cọc đã bị đối tượng lừa đảo ném vào cờ bạc. Tôi chọn cái mặt hàng đấy vào thời điểm này đang bán, tại vì là thời điểm này đang là thời điểm dịch bệnh và những cái mặt hàng như là nhiệt kế hoặc là khẩu trang thì là được nhiều người quan tâm. Thì sau đó thì tôi có đăng những cái tin bán nhiệt kế giá rẻ để mà thu hút được nhiều người. Thì người dân nên chọn lọc những thông tin.
Về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19, yêu cầu toàn dân thực hiện nguyên tắc cách ly toàn xã hội để tránh lây nhiễm dịch bệnh.
Công an huyện Mường La đã triển khai và thực hiện nhiều biện pháp có hiệu quả, trong đó có mô hình chốt trạm kiểm soát ngay từ thôn bản.
Thực hiện cách ly gia đình với gia đình, thôn bản cách ly với thôn bản, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh, ít nhất trong vòng 15 ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn của huyện Mường La đã triển khai gần 130 chốt trạm kiểm soát dịch bệnh tại từng thôn bản và các xã, các địa bàn giáp ranh với các huyện và các tỉnh lân cận.
Với gần 3.700 công dân đi lao động làm thuê xa, trong đó có 541 trường hợp làm thuê ở nước ngoài, 3.113 trường hợp làm thuê tại các tỉnh miền xuôi.
Hiện trên địa bàn có 1.348 trường hợp đang trong diện thực hiện cách ly tại nhà.
Do đó lực lượng công an huyện đã bố trí cán bộ chiến sĩ.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, tuyên truyền người dân thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, chấp hành nghiêm túc cách ly toàn xã hội.
Bên cạnh đó phối hợp với các chốt và trạm xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, để bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và người dân, những ngày vừa qua Công an tỉnh Hậu Giang đã chủ động triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
thực hiện chỉ thị mười sáu của thủ tướng
Thủ tướng Chính phủ và chỉ đạo của Bộ Công an về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Từ ngày 1 tháng 4, lực lượng công an Hậu Giang đã tạm dừng tiếp công dân giải quyết các thủ tục hành chính như cấp giấy chứng minh nhân dân, đăng ký quản lý hộ khẩu, đăng ký quản lý xe và thủ tục xuất nhập cảnh cho tới khi có thông báo, đồng thời tiến hành khử trùng, tiêu độc tại nơi làm việc. Trong thời gian tạm dừng giải quyết.

Dân. Để đảm bảo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, ngay từ khi mới có dịch COVID-19, Công an tỉnh Hậu Giang đã xuất kinh phí mua 6.000 khẩu trang có thể tái sử dụng nhiều lần để cấp cho tất cả cán bộ chiến sĩ sử dụng khi đi công tác, làm việc tại đơn vị và khi làm việc với công dân.